Thưa quý vị, về cơ bản, âm đạo, đường ống bên trong dẫn đến tử cung có thể làm sạch mà không cần rửa.
Nhưng âm hộ, bộ phận bên ngoài của cơ quan sinh dục và vùng xung quanh hậu môn lại cần vệ sinh đúng cách để phòng tránh viêm nhiễm, lây lan sâu vào trong âm đạo.
Việc vệ sinh vùng kín tưởng như đơn giản và nhiều chị em áp dụng biện pháp tưởng như là sạch nhất nhưng lại không đúng, có thể dẫn tới viêm nhiễm.
Ngay sau đây thì chúng ta có thể lắng nghe ý kiến của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành, Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo, Bệnh viện Phụ sản Trung ương về những vấn đề nguy hiểm khi vệ sinh cô bé sai cách.
Câu hỏi này thì đúng là bác sĩ Thành thường xuyên được gặp các chị em hỏi và phải chia sẻ luôn, đó là thường thì hỏi thì chị em hỏi thì không hẳn.
Mà bác sĩ Thành phải thường xuyên hỏi chị em, bởi vì cái sự sáng tạo của chị em thì vô cùng sáng tạo.
Bác sĩ Thành kể những câu chuyện đó là chị em thường xuyên thích những việc đó là có rất nhiều chị em hỏi bác sĩ Thành là em có phải cho tay vào trong kỳ cọ âm đạo hay không, bởi vì như thế mới thấy sạch.
Thì thực sự đó là cái đấy là một trong những cái điều vô cùng tai hại của âm đạo.
Âm đạo được thiết kế là một khoang ảo tự khép kín lại và các dịch tiết cứ thế đào thải từ trên xuống dưới giống như một cái van một chiều.
Do đó nếu chúng ta cho tay và kỳ cọ ngược lại.
Thì giống như chúng ta đẩy vi khuẩn toàn bộ từ phía dưới đẩy ngược dòng lên trên.
Và có rất nhiều biến chứng do cái việc thụt rửa âm đạo đã gây ra những việc ví dụ viêm ngược dòng lên tử cung, viêm ngược dòng lên vòi trứng.
Và sau này đặc biệt các chị em trẻ mà chưa lập gia đình thì tuyệt đối không được gọi là bọn tớ gọi là thụt rửa âm đạo.
Vì cái này sẽ gây viêm tắc vòi trứng và tắc vòi trứng sau này và gây vô sinh.
Thì đấy là một cái tuyệt đối không được làm trong thụt rửa âm đạo.
Cái thứ hai sáng tạo hơn đó là chị em bảo là thế thì em không cho tay vào trong, vậy thì em lấy một cái xi lanh nước muối sạch em xịt vào trong âm đạo thì có tốt hay không?
Thì câu trả lời đấy là bệnh nhân thực luôn của bác sĩ Thành.
Bác sĩ Thành cũng bảo là tuyệt đối không được làm như vậy.
Bởi vì nếu chúng ta làm như vậy cũng không những là ngón tay mà là cả một xi lanh áp lực cao bơm ngược dòng lên trên.
Và hậu quả thì y như chúng ta vừa nói ở trên.
Cái việc thứ ba đó là chị em sạch quá.
Chị em ngày nào cũng lôi âm đạo ra kỳ cọ 2-3 lần.
Và phải chia sẻ là âm đạo là một cơ quan rất nhạy cảm.
Và nó non trẻ như da em bé.
Do đó là việc chúng ta kỳ cọ nhiều lần là không tốt cho âm đạo.
Và rất nhiều trường hợp đặc biệt đó là chúng ta lại lạm dụng các chất tẩy rửa âm đạo.
Hiện nay chúng ta biết là ngay cả chị em không có khó chịu gì cả.
Cơ bản bác sĩ Thành luôn luôn khuyên dùng nước rửa bình thường.
Và cách rửa âm đạo là chúng ta rửa ngày một lần thôi.
Không nên rửa nhiều quá.
Vì nó sẽ gây nên giống như vết thương mà chúng ta rửa liên tục.
Thì chúng ta sẽ không bao giờ lành được vết thương cả.
Âm đạo cũng như vậy.
Và chúng ta chỉ rửa ngày một lần.
Rửa bằng nước bình thường.
Và có một điều nhấn mạnh lớn nhất với các phụ huynh phải hướng dẫn con trẻ cách vệ sinh.
Đặc biệt là các con.
Mà ngay từ tuổi 2, 3 tuổi mình vệ sinh mình đã phải để ý.
Đó là chúng ta biết là âm đạo nằm phía trước.
Hậu môn nằm phía sau.
Hậu môn là cái lỗ của trẻ con.
Thì bao giờ có thể dính phân.
Và nếu như các mẹ rửa hay có thói quen xuôi tay để kéo từ đằng sau ra trước rửa.
Các bạn rất nhiều mẹ đã kéo phân vào trong âm đạo của con.
Và gây viêm âm đạo từ những trẻ rất là nhỏ.
Từ 2 đến 3 tuổi chúng ta đã gặp rồi.
Thứ ba nữa là chúng tôi biết là các con trẻ đi mẫu giáo, chúng tôi gặp cả những trường hợp.
Các con lấy giấy vệ sinh nhét vào trong âm đạo.
Do đó chúng tôi cũng đã phải gắp những cái dị vật âm đạo ra.
Khỏi như vậy.
Bởi vì nó để lại nó viêm rất là lâu ngày.
Nó viêm ở trong âm đạo của các con trẻ.
Thì vì vậy cho nên thống nhất lại vệ sinh âm đạo rất đơn giản.
Các mẹ chỉ nên rửa một lần một ngày.
Cũng như là dùng bằng nước bình thường.
Thực tế ra phải khuyến cáo là rất hạn chế dùng các nước rửa phụ khoa.
Mặc dù rất nhiều nước rửa phụ khoa được quảng cáo.
Tuy nhiên là phải nói âm đạo là cơ quan dễ dị ứng nhất của cơ thể.
Có rất nhiều chị em dị ứng với bao cao su.
Có nhiều chị em dị ứng với nước hoa âm đạo.
Và có những chị em dị ứng với những chất nước rửa âm đạo.
Và như vậy nó gây nên tình trạng.
Cứ thế viêm mạn tính ngứa rất khó chịu lâu dài của rất nhiều bệnh nhân.
Và đến khám bác sĩ Thành.
Mà cái việc điều trị duy nhất của bác sĩ Thành yêu cầu là ngừng các thuốc đó lại.
Chưa kể gần đây bác sĩ Thành còn gặp một bệnh nhân đó là bảo.
Tớ thấy tiết dịch âm đạo nhiều quá.
Thế là tớ đi mua nước rửa.
Thế rửa được một hai hôm thì thấy nó khô tốt quá.
Thế là tớ rửa luôn ngày 3-4 lần.
Thế đến lúc mà thì bởi vì một số cái nước rửa âm đạo là có thành phần ưu trương.
Ưu trương tức là sẽ hút nước từ thành âm đạo đi ra.
Và khi hút như vậy sẽ làm các tế bào âm đạo bị khô và teo lại và mỏng đi.
Thế dẫn đến là khi mà trĩ vào.
Tại sao mà dạo này em quan hệ với chồng em khô lắm?
Không thể ấy được.
Thì lúc đầu tiên bác sĩ đành chủ quan, chị quanh khoảng 40 tuổi rồi.
Chắc là chị tiền mãn kinh.
Thì tớ bổ sung thêm nội tiết tố cho chị.
Tuy nhiên là sau khi mà trao đổi khoảng 3 buổi.
Chí càng ngày càng tin tưởng hơn.
Điều trị nội tiết tố thì nó đỡ.
Chị mới chia sẻ bác sĩ Thành là.
Hóa ra em còn dùng thêm cái nước rửa.
Em rửa liên tục, ngày nào cũng rửa.
Và sau khi em dùng cái loại nước rửa này.
Thì âm đạo em khô hơn rất là nhiều.
Và đến khả năng tiết nhờn để mà sinh hoạt tình dục.
Là bị hạn chế đi rất nhiều.
Nhiều chị em có thói quen rửa vùng âm đạo liên tục.
Vì cho rằng như thế là sạch.
Tuy nhiên, chính việc vệ sinh quá thường xuyên cùng với sử dụng dung dịch sát khuẩn.
Khiến cho niêm mạc âm đạo bị khô.
Không tiết dịch.
Gây đau khi quan hệ tình dục.
Bộ phận sinh dục rất nhạy cảm.
Và có thể tự cân bằng vi khuẩn.
Nếu rửa liên tục bằng xà phòng hoặc dung dịch vệ sinh.
Sẽ làm mất cân bằng vi khuẩn.
Có thể gây viêm nhiễm.
Không ít chị em thấy bộ phận sinh dục bị ngứa.
Hay khí hư ra nhiều.
Thì đã chủ động mua các sản phẩm vệ sinh phụ nữ.
Hoặc pha nước muối loãng.
Đun nước trà xanh về ngâm rửa.
Đây là việc làm chưa được chứng minh là có lợi.
Trong khi ngâm trong chậu như vậy.
Thì có thể tạo điều kiện cho vi khuẩn sẵn ở hậu môn.
Xâm nhập vào vùng kín dẫn đến viêm nhiễm.
Vì vậy, khi thấy khí hư ra bất thường.
Ngứa, khó chịu.
Thì chị em nên đi khám để được tư vấn vệ sinh.
Hoặc dùng thuốc đúng cách.
Như đã đề cập ở trên.
Thì việc vệ sinh bên trong vùng kín là không an toàn.
Mà chỉ cần thường xuyên vệ sinh khu vực bên ngoài của vùng kín.
Nên rửa nhẹ nhàng bên ngoài bằng nước sạch.
Hoặc xà phòng không mùi.
Hoặc dung dịch vệ sinh chuyên dùng cho vùng kín.
Vì những sản phẩm này thường không có nồng độ pH cao.
Hoặc mùi hương gây kích ứng.
Nếu phát hiện bất cứ dấu hiệu ngứa hoặc kích ứng nào.
Cần phải thay đổi dung dịch vệ sinh phù hợp hơn với mình.
Chỉ nên rửa vùng kín bằng xà phòng.
Dung dịch vệ sinh mỗi ngày một lần.
Không nên rửa nhiều lần.
Nếu không vệ sinh mỗi ngày.
Thì vùng kín sẽ bị ảnh hưởng do sự tích tụ của mồ hôi và chất bài tiết.
Dẫn đến nhiễm trùng.
Nhưng nếu vệ sinh bằng dung dịch vệ sinh nhiều hơn một lần trong một ngày.
Có thể phá vỡ sự cân bằng của vi khuẩn.
Dẫn đến viêm nhiễm.
Cách vệ sinh đúng cách là sau khi xoa xà phòng toàn bộ vùng kín.
Chú ý không để xà phòng hay dung dịch lọt sâu vào âm đạo.
Phải rửa lại bằng nước sạch để tránh khô.
Hoặc kích ứng với vùng da nhạy cảm xung quanh bộ phận sinh dục.
Sau khi vệ sinh xong.
Cần lau khô bằng khăn mềm.
Được giặt sạch và phơi khô ngoài nắng thường xuyên.
Vào những ngày đang có kinh nguyệt.
Có thể rửa nhiều lần hơn nhưng lưu ý chỉ dùng nước sạch.
Không lạm dụng xà phòng hoặc dung dịch vệ sinh.
Tiếp đó là cần rửa vùng đáy chậu.
Vùng giữa bộ phận sinh dục và hậu môn.
Sau đó rửa hậu môn và khe mông.
Luôn luôn rửa từ trước ra sau để tránh đưa vi khuẩn từ hậu môn vào âm đạo.
Tránh các sản phẩm khăn ướt có trong hương thơm và xịt khử mùi.
Có rất nhiều sản phẩm trên thị trường quảng cáo là có tác dụng giữ vệ sinh và giúp bạn luôn thơm tho, nhưng bạn không nên tin dùng.
Không nên dùng bất cứ sản phẩm thụt rửa nào trừ khi có lời khuyên của bác sĩ.